Nhân dân cuối tuần luôn kiên định với tiêu chí, tôn chỉ của một ấn phẩm báo Đảng đi đôi với linh hoạt và nhạy bén điều chỉnh, cải tiến phương thức tuyên truyền để không ngừng hoàn thiện định hướng phát triển, tạo dựng bản sắc, khẳng định bản lĩnh cùng hướng đi đúng đắn hiệu quả.
Tính đến nay, Nhân dân cuối tuần đã có hơn 1.564 số báo đến tay bạn đọc. Với số lượng phát hành gần 100.000 tờ một kỳ, mỗi số báo luôn cố gắng nắm bắt chính xác những đòi hỏi từ cuộc sống, bám sát những vấn đề mới của báo chí hiện đại.
Nhiều lĩnh vực của đời sống xã hội được thể hiện sâu sắc, phong phú qua các thể loại chuyên luận, phóng sự, điều tra, phản ánh, tư liệu, thơ, văn.
Ghi nhận những thành tựu nổi bật trong 30 năm xây dựng phát triển, tại lễ kỷ niệm 30 năm Báo Nhân dân cuối tuần ra số đầu, những người làm báo Nhân dân cuối tuần nói riêng, báo Nhân dân nói chung đã vinh dự đón nhận bằng khen của Thủ tướng Chính phủ vì những thành tích xuất sắc trong hoạt động báo chí.
Những bước phát triển ấy vừa là niềm tự hào, vừa đặt ra trách nhiệm nặng nề cho các thế hệ người làm báo kế tiếp trên hành trình phát triển của mình.
Ngày 18 tháng 2, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng đã tiếp và làm việc với đoàn cán bộ chuyên gia và doanh nghiệp lớn của Liên bang Nga trong lĩnh vực xây dựng chính phủ điện tử, bảo đảm an toàn thông tin mạng do ông Mamonov, Thứ trưởng Bộ Phát triển số, Thông tin liên lạc và Truyền thông đại chúng dẫn đầu sang thăm làm việc tại Việt Nam.
Nga là nước có những chiến lược, chương trình xây dựng chính phủ điện tử và đạt được nền tảng, hệ thống thông tin quan trọng phục vụ chính phủ điện tử.
Sự thành công của Nga được cộng đồng quốc tế ghi nhận. Chỉ số phát triển chính phủ điện tử của Nga năm 2018 xếp thứ 32 trên 193 quốc gia vùng lãnh thổ, thuộc nhóm nước có chỉ số phát triển rất cao và xếp thứ 10 thế giới về an ninh mạng năm 2017.
Bộ trưởng Mai Tiến Dũng cho biết, bảo đảm an toàn an ninh mạng là vấn đề khó nhất.
Ở Việt Nam, bộ ngành địa phương nào cũng có trung tâm dữ liệu, các dữ liệu nằm phân tán không phải dữ liệu tinh, chưa được chuẩn hóa, số liệu không được cập nhật.
Chính phủ Việt Nam rất quan tâm đến việc nâng cao khả năng phòng chống tấn công mạng, lộ lọt thông tin cũng như phát huy tối đa năng lực của các doanh nghiệp Việt Nam trong lĩnh vực này.
Văn phòng Chính phủ mong phía Nga hỗ trợ và tư vấn thiết kế cổng dịch vụ công quốc gia, giải pháp định danh, xác thực điện tử trên cổng dịch vụ công quốc gia và các hệ thống tương tác với người dân, doanh nghiệp, chia sẻ kinh nghiệm triển khai đô thị thông minh, mô hình trung tâm hành chính công Moscow và khả năng áp dụng tại Việt Nam.
Thứ trưởng Mamonov và đoàn công tác Liên bang Nga đã giới thiệu về các thế mạnh hệ thống nền tảng quốc gia trong xử lý dữ liệu phân tán, hệ thống bảo đảm an toàn thông tin, trung tâm dịch vụ công quốc gia.
Trong các buổi làm việc sau, đoàn sẽ chia thành 3 nhóm làm việc với các đối tác Việt Nam để trao đổi sâu về các vấn đề hai bên cùng quan tâm.
Mới đây, Cục Viễn thông Bộ Thông tin và Truyền thông đã phát đi thông báo hành vi gây cản trở khách hàng chuyển mạng của các nhà mạng sẽ bị Cục Viễn thông xử lý ngay trong các cuộc họp giao ban hàng tuần.
Để hạn chế tối đa việc chuyển mạng giữ nguyên số không thành công, thuê bao di động nên chủ động sử dụng các phương pháp tra cứu để biết mình có đủ điều kiện chuyển mạng giữ số hay không trước khi đăng ký chuyển mạng.
Người dùng có thể nhắn tin với cú pháp TTTB đến đầu số 1414 để nhận thông tin đã đăng ký ở nhà mạng đang sử dụng dịch vụ.
Hoặc có thể gọi điện đến tổng đài của doanh nghiệp di động để yêu cầu được hỗ trợ tư vấn trước khi chuyển mạng giữ số.
Còn để tăng tỷ lệ thuê bao chuyển mạng thành công, Cục Viễn thông đã yêu cầu các doanh nghiệp một mặt đưa thông tin lên website của doanh nghiệp để tra cứu.
Mặt khác, yêu cầu doanh nghiệp chỉ đạo nhân viên tại các điểm đăng ký dịch vụ chuyển mạng phải tư vấn cho khách hàng tự tra cứu được điều kiện chuyển mạng giữ số của chủ thuê bao trước khi thực hiện yêu cầu chuyển mạng.
Theo Bộ Thông tin và Truyền thông cho biết, Bộ sẽ chỉ thị cho các nhà mạng nâng tỷ lệ thuê bao chuyển đổi mạng thành công trong tháng 3 đạt tối thiểu 90%.
Còn ngay trong tháng 2 này, Bộ Thông tin và Truyền thông sẽ công bố đường dây nóng để trong quá trình chuyển đổi mạng, nếu có khó khăn vướng mắc gì, người dân có thể thông tin trực tiếp với cơ quan quản lý.
Mới đây, Ủy ban Kỹ thuật số, Văn hóa, Truyền thông và Thể thao Vương quốc Anh đã cáo buộc Facebook cố tình vi phạm luật bảo vệ dữ liệu riêng tư và luật cạnh tranh.
Họ cũng đề xuất việc khẩn trương quản lý chặt chẽ hơn công ty công nghệ này.
Theo ủy ban này, Facebook đã sẵn sàng bỏ qua những thiết lập.
Riêng tư của khách hàng để chuyển dữ liệu cho các nhà phát triển ứng dụng.
Bên cạnh đó, Facebook cũng có thể lợi dụng sức mạnh của mình để làm khó cho các doanh nghiệp nhỏ vốn phụ thuộc vào mạng xã hội để tiếp cận khách hàng.
Giới chức Anh kêu gọi hoạt động của những công ty công nghệ như Facebook cần phải được giám sát bởi một cơ quan quản lý độc lập.
Có khả năng khởi động thủ tục tố tụng pháp lý nhằm vào các công ty này nếu có sai phạm.
Về phần mình, Facebook cho biết họ đã thực hiện những thay đổi đáng kể đối với các hoạt động kinh doanh.
Và quy định được hỗ trợ trong các lĩnh vực bao gồm quyền riêng tư.
Tuy nhiên, công ty này cũng lên tiếng phủ nhận việc đã vi phạm bất kỳ điều luật nào ở Anh.
Với sự phát triển mạnh mẽ của Internet và các xu hướng công nghệ số tiên tiến của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Thì việc phát triển ngành nông nghiệp dựa trên nền tảng số đã không còn mới mẻ trên thế giới.
Việc ứng dụng các công nghệ số hiện đại vào nông nghiệp sẽ giúp người nông dân có thể quản lý cơ sở của mình.
Tính toán được nhu cầu nước, phân bón, thuốc bảo vệ thực vật, giảm dư lượng các chất độc hại qua đó.
Có thể nâng cao được hiệu quả sản xuất, tăng năng suất cây trồng.
Hiện tại Việt Nam với sự đóng góp quan trọng của các nhà khoa học, các doanh nghiệp công nghệ thông tin trong nước.
Việc phát triển nông nghiệp thông minh đã không còn chỉ trong suy nghĩ.
Mà đã hiện hữu ở nhiều vùng sản xuất nông nghiệp trên khắp cả nước.
Mời quý vị và các bạn cùng đến với phóng sự sau của Truyền hình Nhân dân để cùng tìm hiểu về vấn đề này.
Truyền thông Information and Communication Technology ICT, còn gọi là nông nghiệp thông minh hay nông nghiệp điện tử, đang.
Trở thành xu thế trên thế giới, cải thiện đáng kể nền nông nghiệp ở nhiều quốc gia như Nhật Bản, Israel và ở Việt Nam những năm gần đây. Nhờ ứng dụng công nghệ thông tin, ngành nông nghiệp cũng có những bước chuyển mới. Càng ngày càng có nhiều mô hình ứng dụng công nghệ Internet kết nối vạn vật IoT.
Hay xử lý dữ liệu lớn xuất hiện tại các trang trại nông nghiệp tại Việt Nam.
Theo các chuyên gia nhận định, trong nông nghiệp, khi công nghệ thông tin kết hợp với điện tử viễn thông.
Tự động hóa sẽ tạo ra các hệ thống tính toán về nhu cầu nước, phân bón, thuốc bảo vệ thực vật.
và các vật tư khác chính xác vừa đủ cho cây trồng vật nuôi bằng các thiết bị tự động.
Để nâng cao hiệu quả sản xuất, giảm dư lượng các chất độc hại.
Có thể thấy rằng công nghệ thông tin không tác động trực tiếp lên giá trị sản phẩm nông nghiệp.
Nhưng tác động gián tiếp và đem lại lợi ích lâu dài nếu áp dụng vào sản xuất.
Phân phối sản phẩm một cách hệ thống, tạo kết quả cao cả về việc tăng giá trị sản phẩm hay tăng năng suất lao động. Việt Nam chúng ta hiện nay là có rất có thuận lợi khi mà phát triển ứng dụng cái 4.0, đó là cái hạ tầng công nghệ thông tin của Việt Nam chúng ta là phát triển một cách nhanh chóng và tương đối là tiên tiến. Đối với các nhà công nghệ thông tin.
Về cái cách thức là làm sao đấy càng dễ dàng sử dụng bao nhiêu thì càng có tính ứng dụng phát triển bấy nhiêu.
Và không chỉ là cho những người có tiền, không phải chỉ cho những người mà có trí tuệ, có kiến thức.
Mà đối với cả những người mà không được học hành nhiều, người ta dùng một cái điện thoại.
Người ta vẫn có thể sử dụng được như một số các chương trình phần mềm thông dụng khác.
Đây là mô hình thí điểm giải pháp nông nghiệp thông minh ứng dụng công nghệ IoT của VNPT Technology.
Tại đây nhiều loại cây trồng như dưa lưới, rau cải hay xà lách.
Đều được trồng bằng các giải pháp nông nghiệp thông minh.
Với mô hình này, khu nhà lưới nông nghiệp sẽ được lắp đặt các cảm biến để đo đạc thông số của đất.
Môi trường, từ đó sẽ đề xuất thời gian tưới tiêu, chăm sóc chiếu sáng phù hợp.
Theo từng giai đoạn sinh trưởng của cây trồng.
Dữ liệu sau đó sẽ được phân tích rồi gửi đến chủ trang trại.
Để chủ trang trại có thể chủ động trong việc hoạch định sản xuất, vận chuyển, lưu kho.
Đem lại hiệu quả kinh tế cao.
Người sử dụng có thể điều khiển hệ thống thông qua một ứng dụng được cài đặt trên điện thoại thông minh.
Không chỉ trong trồng trọt, giải pháp này còn giúp các trang trại chăn nuôi quản lý tất cả các khâu.
Như hệ thống cho gia súc, gia cầm ăn, chiếu sáng thu hoạch trứng, thu gom phân, hệ thống sưởi ấm.
Hiện giải pháp này đã được áp dụng vào thực hiện tại một số tỉnh thành trên cả nước như Bắc Ninh, Phú Quốc.
Những cái người ứng dụng công nghệ này, họ hoàn toàn họ chủ động, họ lựa chọn.
Và họ không phải mua nhiều những cái công nghệ.
Nhiều cái gói giải pháp nhỏ lẻ và không liên kết được với nhau.
Còn đây là phòng điều khiển trung tâm tại Viện Nghiên cứu Rau quả.
Với việc sử dụng phần mềm thông minh VFSC, ứng dụng công nghệ Internet kết nối vạn vật.
Các chuyên gia hàng đầu trong lĩnh vực trồng hoa tại đây có thể kết nối với các trang trại hoa trên toàn quốc.
Như tại Hà Nội, Bắc Ninh, Hải Phòng.
Từ đó có thể đưa ra tư vấn cụ thể cho các chủ trang trại hoa về công tác quản lý.
Kỹ thuật chăm sóc, tiêu thụ và phân phối sản phẩm.
Là một chủ trang trại hoa lớn, nếu như trước đây mỗi lần bị vướng mắc về chăm sóc hoa.
Hoa bị bệnh hay muốn hoa nở đúng dịp, anh Hồ thường gọi điện thoại để nhờ tư vấn.
Nhưng nhiều khi miêu tả không thể chính xác tình trạng của hoa qua điện thoại.
Giờ đây với hình ảnh thực, trực quan, sinh động, mọi việc trở nên dễ dàng, hiệu quả hơn với anh Hồ.
Bệnh ví dụ như là bị thối nhũn, cái cách bệnh đấy là rất khó chữa, cho nên là em phải tìm hiểu qua sách báo với lại trên mạng rất nhiều, với hỏi qua bạn bè. Cho nên là bây giờ là muốn thực tế có thể nhìn thấy hình ảnh hoặc là nhìn trực tiếp thì lúc đó mình sẽ xử lý bệnh tốt hơn.
Ứng dụng này không chỉ giúp các chuyên gia kết nối với các trang trại hoa để tư vấn về cách chăm sóc.
Mà đặc biệt, các chuyên gia còn có thể tư vấn về cách quản lý các trại hoa, kết nối với thị trường.
Để giúp các chủ trang trại tìm ra hướng tiêu thụ sản phẩm.
Trước đây thì với như chưa có mô hình này thì chúng tôi phải đến tận vườn và để kiểm tra.
Sau đó bắt đầu mới bắt bệnh và sau đó mới chỉ đạo trực tiếp với cán bộ kỹ thuật. Tuy nhiên với cái mô hình như.
Thế này thì chúng tôi có thể ngồi một chỗ và chúng tôi có thể điều hành được tất cả các vườn mà đã kết nối với cả mô hình này.
Rất tiện lợi cho các chuyên gia về việc đi lại cũng như là về việc chỉ đạo.
Ứng dụng phần mềm thông minh dựa trên công nghệ Internet kết nối vạn vật VFSC kết nối các cơ sở trồng hoa.
Là mô hình đầu tiên trên cả nước do Viện Nghiên cứu Rau quả phối hợp với công ty công nghệ Vinasat triển khai.
Tiêu chí đầu tiên được các kỹ sư lập trình thiết kế là việc sử dụng phần mềm phải đơn giản, dễ dàng, đạt hiệu quả cao với người nông dân.
Khi không có mạng internet ngoài đồng ruộng, thông tin vẫn được lưu vào phần mềm và được cập nhật theo đúng thời gian thực khi có mạng.
Hiện nay tất cả các chuỗi chúng tôi đã lập cơ sở dữ liệu và có thể tung ra luôn cho người tiêu dùng sử dụng dạng là.
Sử dụng luôn có thể trên smartphone của người tiêu dùng để người ta kết nối, người ta biết được tất cả mọi thời điểm.
Các trang trại nào vào chuỗi này đều.
Người ta có thể tự đánh giá được.
Và tôi xây dựng là mô hình là tiến tới là chứng chỉ cấp cho các trang trại là người tiêu dùng cấp.
Chứ chưa chắc đã cần một tổ chức.
Người tiêu dùng cấp là có giá trị nhất.
Có thể thấy việc phát triển các xu hướng công nghệ số đang được ứng dụng ngày càng rộng rãi tại Việt Nam.
Trong đó nổi bật là công nghệ Internet kết nối vạn vật.
Việc ứng dụng các xu hướng công nghệ này sẽ góp phần giảm chi phí đầu tư, tăng lợi nhuận, hiệu quả sản xuất kinh tế cao trong sản xuất nông nghiệp.
Việc phát triển nông nghiệp dựa vào sự tiến bộ của các xu hướng công nghệ số hóa tiên tiến sẽ là xu thế tất yếu.
Vì vậy, phải ưu tiên đầu tư nghiên cứu cho công nghệ số và chất lượng hạ tầng Internet.
Hiện nay thì cái xu hướng mà ứng dụng công nghệ vào nông nghiệp đó là xu hướng tất yếu.
Vì là hiện nay chúng ta đang phải sống cùng với rất nhiều những cái bất lợi về nông nghiệp.
Ví dụ như là biến đổi khí hậu, thiếu lương thực, cái nhu cầu lương thực trên thế giới ngày càng tăng.
Trong đấy thì cái đất sử dụng.
Cho sản xuất nông nghiệp thì ngày càng bị nhỏ đi do rất nhiều nguyên nhân.
Một cái vấn đề nữa là cái mà lãng phí về tài nguyên thiên nhiên cũng như là lãng phí về thực phẩm và nước.
Thì hiện nay đang là cái vấn đề rất là lớn.
Cho nên là ứng dụng cái IoT vào trong nông nghiệp thì đó là một cái giải pháp có thể nói là hết sức là mới.
Và đúng vào trong cái hòa nhập được vào trong cái thời cuộc 4.0.
Hiện nay nông nghiệp thông minh và nông nghiệp 4.0 vẫn là một trong những cốt lõi để chúng ta phát triển theo nông nghiệp theo hướng bền vững.
Với sự sáng tạo, nỗ lực của mình, các nhà khoa học cũng như các đơn vị công nghệ thông tin trong nước.
Đang tích cực áp dụng các giải pháp công nghệ số hiệu quả, tiên tiến trên thế giới để áp dụng vào trong việc sản xuất nông nghiệp.
Bên cạnh đó, các cơ quan quản lý cũng cần có những chính sách tạo động lực, thúc đẩy việc phát triển nông nghiệp công nghệ cao.
Cũng như liên kết đầu tư với nước ngoài, góp phần đưa nền nông nghiệp nước ta lên một tầm cao mới, bắt kịp với sự phát triển của thế giới.
Chương trình Chuyển động truyền thông tuần này của chúng tôi xin được tạm dừng tại đây.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong chương trình tuần sau.